Tại tỉnh Sóc Trăng, giải đua ghe ngo lần thứ tư khu vực đồng bằng sông Cửu Long năm 2019 trên dòng sông Maspero, thành phố Sóc Trăng đã thu hút hàng chục ngàn du khách và người dân địa phương đến tham gia cổ vũ.
Đội ghe ngo tham gia tranh tài ở các cự ly đua 1.200 m đối với ghe ngo nam và 1.000 m đối với ghe ngo nữ.
Vào trận chung kết, ghe Càng Long Trà Vinh đã để đội ghe Pong Tức Chắc, huyện Thạnh Trị, tỉnh Sóc Trăng về đích chỉ cách gang tấc, đành chấp nhận ngôi Á quân.
Giải ba thuộc về đội ghe ông Kho, Thạnh Trị, Sóc Trăng và giải tư thuộc về đội ghe ngo Potisat Tharam, phường 7, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Trong trận chung kết, đội ghe ngo nữ Tum Núp Châu Thành Sóc Trăng giành chức vô địch ghe ngo nữ năm 2019, đội ghe ngo nữ Ngã Năm Sóc Trăng hạng nhì, đội Xà Phiên Hậu Giang xếp hạng 3 và đội ghe nữ Costum tỉnh Bạc Liêu ở vị trí thứ tư.